Thưa quý vị, trước nhu cầu sử dụng của người dân và nguồn lợi lớn.
Thì nhiều cá nhân cửa hàng đã giao bán các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Với các mức giá rất cao, thậm chí có cả hàng nhái, hàng lậu.
Bên cạnh đó thì giá cả của sản phẩm như là bộ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Máy đo nồng độ SPO2 tăng chóng mặt, nhiều nơi còn cháy hàng. Vâng ạ.
Và trước thực trạng này thì Tổng cục Quản lý thị trường đã yêu cầu các đơn vị.
Có thể thanh tra, xử lý nghiêm việc hợp lậu, đầu cơ tăng giá.
Găm hàng nhằm trục lợi đối với các mặt hàng kể trên.
Đây là hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 của nước ngoài.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ.
Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng tử hợp lệ.
Số hàng này được các đối tượng nhập lậu về Việt Nam tiêu thụ.
trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp

Đối tượng này là thường xuyên đăng tải trên Facebook của mình.
Các sản phẩm thuốc do nước ngoài sản xuất về phòng chống và điều trị covid.
Không có kiểm định của cơ quan chức năng.
Thứ hai là nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, gây nguy hại đến tính mạng.
Và sức khỏe cho người dân, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Có thể thấy rằng thời gian qua thì thị trường các loại thuốc cũng như là vật tư.
Trang thiết bị y tế để hỗ trợ và điều trị covid mười chín.
Đang bị các đối tượng xấu lợi dụng bằng nhiều hình thức khác nhau.
Nhằm thu lợi bất chính.
Và phóng viên của INTV đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Đức Lê.
Phó Cục trưởng Cục Nghiệp vụ Tổng cục Quản lý Thị trường của Bộ Công Thương.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Qua câu chuyện với chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi cũng mong muốn.
Là hướng tới tìm ra một chính sách để ổn định, phục vụ nhân dân hiệu quả hơn.
Những ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 tại Hà Nội tăng cao.
Khiến các mặt hàng liên quan đến phòng điều trị bệnh này.
Trở nên khan hiếm, giá tăng cao như các loại thuốc hỗ trợ điều trị bệnh Covid.
Cũng như các loại vật tư trang thiết bị y tế khác.
Vậy ông có suy nghĩ gì về thực trạng này?
Thị trường mua bán trang thiết bị y tế cũng như thuốc điều trị covid.
Trong thời gian vừa qua nó biến động.
Rất là bất thường, các tổ chức cá nhân lợi dụng những tình hình như vậy.
Để mà tìm cách làm sao mà thu lời bất chính bằng cách là găm hàng.
Rồi tăng giá bất hợp lý, cũng như là tìm cách đưa những cái sản phẩm.
Mà chưa được phép lưu hành ra bán để kinh doanh kiếm lời.
Trước tình hình đó thì Tổng cục Quản lý thị trường cũng nhận định rằng.
Đây là một những vấn đề rất đáng được cần quan tâm.
Một số đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ găm hàng.
Cũng như kinh doanh các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Chưa được phép lưu hành.
Bên cạnh đó, họ còn tung ra thị trường các loại vật tư.
Trang thiết bị y tế kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc để trục lợi.
Câu chuyện này đang ảnh hưởng đến xã hội và đời sống ra sao?
Các cái thuốc chữa bệnh nếu như nó được bán ở một cái mức giá phải chăng.
Thì người dân có thể mua được.
Nhưng nếu như nó được bán một cái giá trên trời.
Thì rõ ràng là những người dân lao động thuần túy.
Thì chắc chắn sẽ khó tiếp cận.
Và làm cho người ta không có cái cơ hội để mà được chữa bệnh đúng lúc.
Và đúng đạt hiệu quả cao.
Mặt khác thì một số các đối tượng thì đưa những cái sản phẩm.
Mà chưa rõ nguồn gốc cũng như là chưa được phép lưu hành.
Tại Việt Nam vào kinh doanh.
Thì điều này cũng làm cho cái người tiêu dùng, trước tiên là người tiêu dùng.
Mua phải những sản phẩm này có thể giá rất là rẻ.
Nhưng mà không biết hiệu quả có được điều trị tốt như quảng cáo hay không.
Dẫn đến cái việc là người ta đã mất đi một cái phần nào cái cơ hội.
Để mà được điều trị, để mà được làm cho cái sức khỏe của bản thân.
Cũng như gia đình của người ta được đảm bảo.
Trước thực trạng trên, Tổng cục Quản lý Thị trường đã chỉ đạo.
Triển khai công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các vi phạm.
Về giấy phép, về đầu cơ, tăng giá các loại thuốc.
Trang thiết bị vật tư y tế trong điều trị COVID-19 như thế nào?
Tổng cục Quản lý thị trường đã liên tiếp ban hành các cái văn bản chỉ đạo.
Chỉ đạo các cục quản lý thị trường địa phương tăng cường công tác.
Quản lý địa bàn, rà soát nắm bắt các đối tượng cá nhân.
Kinh doanh trang thiết bị y tế nói chung và thuốc chữa bệnh.
Cũng như là các cái bộ kit xét nghiệm nói riêng để mà phát hiện kịp thời.
Xử lý nhanh chóng những đối tượng mà lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để mà găm hàng hoặc là.
Tăng giá quá mức cũng như là bán các sản phẩm nhập lậu.
Chưa rõ nguồn gốc, chưa được kiểm định, chưa được phép của Bộ Y tế.
Để nhằm làm sao cho người dân được sử dụng những cái trang thiết bị y tế.
Đúng quy định, đúng chuẩn và góp phần cho công tác.
Phòng chống dịch bệnh Covid đạt hiệu quả cao.
Theo ông, cần có một chính sách hay một giải pháp tổng thể ra sao?
Để phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả, đầu cơ trong lĩnh vực kinh doanh các loại vật tư, trang thiết bị y tế.
Buôn bán các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Để từ đó góp phần ổn định thị trường giá cả.
Cũng như bảo vệ sức khỏe của người dân và quyền lợi của người tiêu dùng.
Lực lượng quản lý thị trường là một đơn vị được chính phủ.
Giao cho cái trách nhiệm nòng cốt trong thị trường nội địa.
Tuy nhiên, để làm được tốt các công tác này.
Thì chúng tôi cần phải phối hợp với cả Bộ Y tế.
Được chính phủ giao trong cái việc là xác định xem cái trang thiết bị y tế nào.
Hoặc là các doanh nghiệp nào.
Thì được nhập những cái trang thiết bị y tế.
Mà đã được kiểm nghiệm, đã được xác định về chất lượng.
Cũng như là về phù hợp với các tiêu chuẩn của Việt Nam.
Để mà được đưa ra thị trường.
Chúng tôi còn phối kết hợp với Ủy ban nhân dân các cấp.
Rồi các cơ quan chức năng tại các địa phương.
Trong cái việc là chúng tôi quản lý, nắm chắc địa bàn.
Làm sao để mà luôn luôn.
Nắm được các biến động về tình hình thị trường trang thiết bị y tế.
Cũng như thuốc điều trị covid.
Rồi các bộ kit cũng như là các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh.
Các cái mặt hàng đó trên địa bàn.
Để nhằm ngăn chặn kịp thời nếu như các đối tượng đấy.
Định lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để nâng giá hoặc là găm hàng.
Hoặc là sản xuất, kinh doanh những mặt hàng kém chất lượng.
Hàng giả đối với mặt hàng trang thiết bị y tế.
Xin cảm ơn.
Ông đã tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Theo quy định hiện nay, đối với các cửa hàng bán lẻ.
Hành vi nâng giá vật tư y tế cao hơn so với mức giá niêm yết.
Sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đồng thời, Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Sẽ chủ động phối hợp với các sở ngành chức năng, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật.
Nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của tổ chức cá nhân kinh doanh.
Để ổn định thị trường các loại vật tư, trang thiết bị y tế.
Trong phòng chống dịch COVID-19.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Và ngay sau đây sẽ là những chính sách đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Để đảm bảo sử dụng thuốc an toàn, hiệu quả, Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Khuyến cáo người dân cần đặc biệt lưu ý khi sử dụng thuốc Monupiravir.
Để điều trị covid 19.
Thuốc chứa Monupiravir là thuốc mới được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Việc sử dụng thuốc Monupiravir cần phải có sự thăm khám, kê đơn.
Và hướng dẫn của bác sĩ, nhân viên y tế.
Người dân không nên lo lắng, tích trữ và tự ý sử dụng thuốc.
Vì việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe.
Do nguy cơ các phản ứng có hại của thuốc.
Thông tư 2/2022 tt bnv có hiệu lực từ ngày 15 tháng 3.
Quy định về mức trợ cấp hàng tháng đối với cán bộ cấp xã già yếu đã nghỉ việc.
Được điều chỉnh như sau: tăng từ mức 2.116.000 đồng một tháng lên 2.473.000 đồng một tháng.
Đối với cán bộ nguyên là bí thư đảng ủy, chủ tịch ubnd xã.
Tăng từ mức 2.048.000 đồng một tháng.
lên mức 2.400.000 đồng một tháng.
Đối với cán bộ nguyên là Phó Bí thư, Phó Chủ tịch, Thường trực Đảng ủy.
Ủy viên thư ký Ủy ban nhân dân, thư ký Hội đồng nhân dân xã.
Xã đội trưởng, trưởng công an xã.
Những cán bộ có chức danh khác tăng từ 1.896.000 đồng một tháng.
Lên 2.237.000 đồng một tháng.
Trong báo cáo lộ trình mở cửa du lịch quốc tế do Tổng cục Du lịch đề xuất.
Một trong những điều kiện khách quốc tế vào Việt Nam du lịch.
Là bắt buộc phải mua bảo hiểm có nội dung điều trị covid.
19, mệnh giá tối thiểu 10.000 đô la Mỹ.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã sẵn sàng và tiến hành hoàn thiện.
Tất cả các khâu để mở cửa du lịch trong tình hình mới.
Với việc mở cửa du lịch hoàn toàn từ 15 tháng 3.
Trong quá trình chuẩn bị này, việc đảm bảo an toàn phòng chống.
luôn được đặt lên hàng đầu